Nhân kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Mùng 4 tháng 10 năm 1961, mùng 4 tháng 10 năm 2000.
Ngày 29 tháng 8, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu hộ Cứu nạn.
Bộ Công an phối hợp với Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tổ chức lễ trao tặng ngôi nhà nghĩa tình đồng đội cho đồng chí Trương Đình Thành.
Trú tại ở thôn Thủy Điền, xã Quảng Thành, huyện Quảng Điền, Thừa Thiên Huế.
Thiếu tá Trương Đình Thành là cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ở thôn Thủy Điền, xã Quảng Thành, huyện Quảng Điền.
Có hoàn cảnh gia đình khó khăn, có bố là liệt sĩ, mẹ mất sớm, vợ thường xuyên đau ốm.
Không có nhà, phải ở nhờ nhà anh ruột.
Ngôi nhà được xây dựng bằng sự đóng góp của cán bộ chiến sĩ trong ngành.
Nhằm chia sẻ một phần khó khăn, giúp đồng đội ổn định cuộc sống, yên tâm công tác.
Trong năm 2016, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã xây dựng tặng 3 ngôi nhà tình nghĩa đồng đội.
Trị giá 80 triệu đồng một căn và tặng 17 sổ tiết kiệm giá trị 5 triệu một sổ.
Cho gia đình các cán bộ chiến sĩ thuộc diện khó khăn.